Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát thường xuyên công tác phòng chống dịch bệnh.
Của các đơn vị vận tải hành khách bằng xe buýt.
Đồng thời, đề nghị phòng kế hoạch vận hành xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Hợp đồng cung cấp dịch vụ vận tải hành khách bằng xe buýt công cộng.
Và quy định phòng chống dịch COVID-19.